Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tại Bắc Bộ trong ngày hôm nay, trường gió Đông Nam từ biển thổi vào mang nhiều nguồn ẩm, khiến cho hầu hết các tỉnh thành miền Bắc trời nhiều mây, nhiều nơi có mưa nhỏ với lượng không đáng kể.
Thêm vào đó, hoạt động của rãnh gió Tây phát triển mạnh hơn khiến hình thành những ổ mưa rông gây mưa ở các tỉnh vùng núi phía Tây Bắc Bộ như Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái và cả Sơn La vào thời điểm về trưa chiều.
Về nhiệt độ, do vẫn có mưa nhỏ và độ ẩm cao nên nhiệt độ tại khu vực Đông Bắc Bộ phổ biến trong khoảng là 25 cho đến 28 độ.
Còn đối với khu vực Tây Bắc Bộ, dù có mưa rông nhưng vẫn có nắng đan sen nên nhiệt độ cao hơn khoảng 29 cho đến 30 độ.
Xuống đến khu vực miền Trung, tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh, trong hôm nay trời quang mây nhưng độ ẩm không khí cao và đôi lúc có mưa nên mức nhiệt ở khoảng là 27 cho đến 28 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mưa chỉ xảy ra cục bộ trong thời đoạn ngắn nên nhiệt độ cao hơn khoảng 28 hai mươi chín độ và có những khoảng nắng nhẹ về trưa và chiều.
Lui xuống phía nam, dọc theo các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, trời có nắng từ sớm.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam với mức nhiệt khoảng 29 ba mươi độ từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, còn đối với Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ là 31 cho đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có nắng từ sớm, nhiệt độ cao với mức nhiệt cao nhất hôm nay tại Tây Nguyên là khoảng 30 cho đến 31 độ, còn tại Nam Bộ là 32 cho đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ cũng như thành phố Hồ Chí Minh có nơi nhiệt độ lên sấp xỉ là 35 độ, nắng gắt.
Do vậy quý vị và các bạn nên hạn chế ra đường vào thời điểm.
Thời tiết biển trên khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa cũng như Trường Sa ổn định, gió hướng.